Được sự cho phép của Bộ Y tế, dự tính vào đúng 0 giờ đêm nay, Bệnh viện C Đà Nẵng sẽ chính thức gỡ bỏ lệnh phong tỏa để đón bệnh nhân.
Sau khi gỡ lệnh phong tỏa, bệnh viện cần thực hiện ngay việc tiếp nhận bệnh nhân cấp cứu ở các đơn vị, không để xảy ra tình trạng từ chối bệnh nhân cấp cứu.
Đối với khám và điều trị nội trú, do lực lượng y tế chưa đầy đủ nên việc bố trí để đón tiếp tất cả người dân đến khám bệnh chưa thể thực hiện được.
Tạm thời trong giai đoạn đầu, Bệnh viện C Đà Nẵng chỉ tiếp nhận những bệnh nhân có bệnh mãn tính đã khám trước đây.
Đối với các trường hợp khác, người bệnh tiếp tục theo dõi, khám bệnh tại các cơ sở y tế khác.
Trước đó vào ngày 24 tháng 7, để đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Bệnh viện C Đà Nẵng được lệnh phong tỏa, cách ly toàn bộ nhân viên y tế, bệnh nhân và người nhà bệnh nhân tại đây.
Bệnh viện C Đà Nẵng là nơi đầu tiên phát hiện bệnh nhân mắc covid 19 tại Đà Nẵng trong đợt dịch, đó là bệnh nhân số 410.